sau khi nhập viện bác sĩ chẩn đoán kem bị nhiễm trùng đường ruột do vi khuẩn
trong lớp ghi nhận hơn hai mươi học sinh trong tình trạng tương tự những lớp khác cũng có học sinh bị đau bụng và sốt cao

trong đó có mười học sinh gia đình đưa đi khám tại các cơ sở y tế

hiện tại bệnh nhân đã ổn định và được ra viện
bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh quảng nam sáng ngày hôm nay cho biết
hai tàu câu mực của ngư dân ở huyện núi thành tỉnh quảng nam khi đang hành nghề ở khu vực biển trường sa thì bị chìm mười ba ngư dân mất tích

Ruột và một học sinh điều trị tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội được chẩn đoán là nhiễm khuẩn đường ruột. Hiện tại, bệnh nhân đã ổn định và được ra viện. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam sáng ngày hôm nay cho biết hai tàu câu mực của ngư dân ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khi đang hành nghề ở khu vực biển Trường Sa thì bị chìm, 13 ngư dân mất tích. Vào khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày hôm qua 16 tháng 10, tàu cá QNA 90129TS do ông Lương Văn Viên, trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng, hành nghề câu mực, trên tàu có 54 lao động đang hoạt động.
Mũi An Hòa, tỉnh Quảng Nam khoảng 370 hải lý về hướng đông nam, cách đảo Song Tử Tây, Trường Sa khoảng 70 hải lý về hướng bắc đông bắc.
Thì bị lốc xoáy làm chìm tàu.
Tàu cá QNA 90039 TS hoạt động gần khu vực tàu chìm đã vớt được 42 thuyền viên trên tàu QNA 90129 TS.
Trong đó có một người đã tử vong, hiện 12 ngư dân vẫn đang mất tích.
Ngoài ra vào lúc 1 giờ sáng nay ngày 17 tháng 10, tàu cá QNA 90927 TS.
Cũng đã bị sóng đánh chìm. Tàu cá QNA 91782 TS hoạt động gần khu vực tàu bị chìm đã vớt được 38 thuyền viên.
Hiện vẫn còn một ngư dân trú tại huyện Núi Thành mất tích.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 80 người được cứu sống, 13 người mất tích và một người tử vong.
Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp với các tàu thuyền ngoài khơi tiếp tục nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân còn mất tích.
Thưa quý vị, vùng áp thấp trên biển đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 160 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa và các bộ ngành thực hiện một số biện pháp.
Đối với tuyến biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Tổ chức kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Bằng mọi biện pháp thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Chủ động cấm biển và đảm bảo an toàn cho người, tài sản tại các tròi canh, lồng bè tùy theo diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn, để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Đối với khu vực đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Tổ chức lực lượng hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Bố trí lực lượng phương tiện để khắc phục sự cố khi xảy ra mưa lớn, đảm bảo an toàn các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công. Thưa quý vị, hội đồng nhân dân Ủy ban nhân dân.
Triển khai các biện pháp tiêu úng, phòng chống ngập lụt khu vực đô thị, khu công nghiệp, kiểm tra rà soát vận hành.
Đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới và mưa lớn đến các cấp chính quyền.
Chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết để chủ động phòng tránh ứng phó.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Phương, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Văn Hạnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đoàn Văn Dũng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Đồng, xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.